Còn ở phía Nam trong ngày hôm nay, dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Chiều tối và đêm, hai khu vực là Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên sẽ lại xuất hiện mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó Nam Tây Nguyên, miền Đông của Nam Bộ vẫn là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Nam chưa thay đổi nhiều.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ vẫn trong khoảng từ 28 đến 31 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trên biển ở phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông xuất hiện rải rác.
Gió hướng đông nam cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi đó ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan đều là những vùng có mưa rào và rông mạnh.
Tầm nhìn xa thấp từ 4 đến 10 km, nguy cơ cao về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.